Từ xưa, hát sắc mùa là một loại hình diễn xướng dân gian xuất hiện ở nhiều tỉnh thành ở nước ta.
Tuy nhiên, hát sắc bùa của người Mường lại phong phú hơn cả bởi nguồn gốc gắn liền với sứ mệnh.
Xua đuổi ma quỷ, cầu may mắn trong những dịp đầu năm.
Và trong không khí rộn ràng của những ngày đầu năm, hãy cùng chúng tôi đến với xã Vân Hòa.
Huyện Ba Vì, Hà Nội để cùng tham dự và sống trong không khí đậm chất sử thi của những câu hát sắc mùa truyền thống.